Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản ngày hôm nay đã tiến hành một cuộc tập trận phòng thủ tên lửa ba bên ở vùng biển quốc tế phía đông bán đảo Triều Tiên.
Cuộc tập trận diễn ra sau khi Triều Tiên phóng thử một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM chạy bằng nhiên liệu rắn Hwasong 18 vào hồi đầu tuần.
Hải quân Hàn Quốc cho biết cuộc tập trận có sự tham gia của ba tàu khu trục được trang bị hệ thống tác chiến Aegis tiên tiến.
Cuộc tập trận chung thực hành các quy trình để phát hiện và theo dõi các mục tiêu mô phỏng trên máy tính cũng như chia sẻ các thông tin liên quan.
Phía Seoul nhấn mạnh đây là cơ hội để cải thiện khả năng phản ứng của quân đội trước các vụ phóng tên lửa đạn đạo.
Đồng thời giúp thúc đẩy hợp tác an ninh giữa Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản.
Trong cuộc gặp bên lề hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 56 và các hội nghị liên quan tại Indonesia vào ngày 14 tháng 7.
Ngoại trưởng ba nước cũng bày tỏ hy vọng hợp tác ba bên sẽ góp phần duy trì ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Lần gần đây nhất, ba nước tiến hành tập trận phòng thủ tên lửa với quy mô tương đương là vào tháng 4 vừa qua.